Đối với các quốc gia khác khi bản thân họ vẫn đang còn tồn tại rất nhiều vấn đề về tự do, dân chủ, nhân quyền.
Tại sao trong bảng xếp hạng về tự do nhân quyền của những bản báo cáo này?
Các quốc gia trong hệ thống các nước xã hội chủ nghĩa hay một đất nước do Đảng Cộng sản lãnh đạo đều ở thứ hạng thấp như vậy.
Có lẽ nhiều người đã có câu trả lời.
Đối với Việt Nam, thực tế thì sau mỗi lần Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ công bố những bản báo cáo thiếu căn cứ này.
Nó lại như một chất xúc tác để các thế lực thù địch phản động, cơ hội chính trị đua nhau vạch lá tìm sâu, công kích chế độ cộng sản, chống phá Việt Nam.
Gần đây, khi Việt Nam được ASEAN thống nhất đề cử là ứng viên đại diện cho khu vực, ứng cử thành viên Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Thì chúng lại càng hậm hực, dùng đủ mọi luận điệu để xuyên tạc, vu cáo, phủ nhận nỗ lực phòng chống buôn bán người.
Cũng như những thành tựu to lớn về quyền con. Trước những nội dung.